kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã

Về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Vũ Văn Đức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Phong, xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Bảo, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 49 trên 25 Đào Đô, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại